Ngày 3 tháng 9, Ủy ban Nhân dân huyện Quảng Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế đã xác định nguyên nhân làm cho 80 lồng nuôi cá trên sông Bồ ở hai xã Quảng Thọ và Quảng Thành bị chết trong những ngày vừa qua là do nguồn nước bị ô nhiễm hữu cơ.
Đợt cá chết này làm thiệt hại khoảng 16 tấn cá của bà con.
Từ ngày 30 tháng 8 đến ngày hai tháng 9, cá nuôi trong lồng trên sông Bồ, đoạn qua hai xã Quảng Thọ, Quảng Thành, đồng loạt bỏ ăn, sau đó thì chết.
Nhận được tin báo từ người dân, chính quyền địa phương đã huy động cán bộ xuống hiện trường cùng người dân triển khai nhiều biện pháp cứu cá.
Sau đợt mưa to từ tối ngày 2 tháng 9, cá trong các lồng đã khỏe hơn, bắt đầu ăn uống trở lại.
Theo Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Quảng Điền, nguyên nhân làm cá chết là do mưa lớn kéo theo rơm bị phân hủy.
Cộng thêm dư lượng thuốc bảo vệ thực vật trên các đồng ruộng chảy xuống sông làm chết cá.
Trước tình hình trên, Ủy ban nhân dân huyện Quảng Điền đang tính phương án từ năm sau sẽ tổ chức thu gom.
Xử lý toàn bộ số rơm bà con nông dân bỏ lại trên đồng ruộng để tránh làm cá chết, gây thiệt hại cho người dân.